Tại kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã thông qua luật an ninh mạng với 86,86% đại biểu tán thành.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Luật an ninh mạng được thông qua nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh.
Làm thất bại mọi hoạt động sử dụng không gian mạng, xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, sẵn sàng ngăn chặn các nguy cơ đe dọa an ninh mạng.
Chính vì lẽ đó, luật an ninh mạng đã nhận được sự đồng thuận của đa số đại biểu Quốc hội và cử tri trong cả nước. Các đạo luật ra đời thông thường là để nói theo một cái ngôn ngữ thông thường của nhà luật là để phúc đáp lại cái yêu cầu của xã hội. Và bây giờ người ta thấy rằng là ban hành bây giờ xã hội đang rất cần nó thì dứt khoát là phải bấm nút thông qua. Mình phải đặt như là phải đặt ra.
Cái lợi ích so sánh là việc thông qua này có lợi hay là không thông qua thì có lợi hơn.
Ở đây chúng ta phải tìm một cái sự lựa chọn khả dĩ cao hơn và chúng ta phải đặt một cái lợi ích của quốc gia.
Lên trên trước các cái lợi ích thông thường khác.
Và tôi cho rằng là bất kỳ một đại biểu Quốc hội nào, bất kỳ một người dân nào cũng đều phải cho rằng là.
Vấn đề an ninh quốc gia, vấn đề an nguy của Tổ quốc là vấn đề số 1.
Cái số lượng người Việt sử dụng mạng ở đây.
Tăng lên rất là nhiều.
Mà nếu mà không có cái luật nào mà quản lý những an ninh về mạng thì nó gây ra những cái tác hại khôn lường.
Tôi có coi cái điều 8 dự thảo luật có quy định một số cái hành vi mà bị nghiêm cấm.
Ví dụ như là xúi giục này, lừa gạt, thông tin sai sự thật, rồi chống lại cái an ninh quốc gia.
Hoặc là xâm nhập trái phép vào cái tài khoản mạng của người khác.
Đây là những điều rất cần thiết.
Trong thời gian qua chúng ta thấy rồi.
Có những người là bị.
Mất tiền trong tài khoản, có những người là bị lấy cắp các cái thông tin về bản thân.
Thì với cái sự phát triển của cái mạng thông tin ở nước ta cũng như toàn cầu.
Đây là một cái luật rất là cần thiết.
Cái an ninh mạng là cái an ninh rất là quan trọng cho một tình hình của đất nước.
Nó bảo vệ cả chủ quyền đất nước, bảo vệ an ninh trật tự cho đời sống của người dân.
Cho nên là cái an ninh mạng hầu như là không phải riêng của chúng ta.
Mà đất nước nào.
Họ cũng phải cần có cái an ninh mạng để là một cái công cụ mà giữ vững chủ quyền và an ninh trật tự xã hội của chúng ta.